Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân và bây giờ là thời lượng dành cho bản tin 113 online. Biên tập viên Thu Hương sẽ gửi tới quý vị và các bạn những tin tức mới nhất về tình hình an ninh trật tự trên cả nước.
Xin chào chị Thu Thủy, xin chào chị Linh Chi. Kính chào quý vị và các bạn. Ngay sau đây, tôi, Thu Hương của 113 Online sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua. Công an tỉnh Nghệ
An và các đơn vị liên quan đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ nổ xảy ra vào khoảng 1 giờ sáng nay tại nhà hàng Sura BBQ nướng và lẩu không khói ở số 5, đường Trần Phú, thành phố Vinh. Vụ nổ mạnh, sức công phá lớn đã làm toàn bộ cửa kính, biển quảng cáo của nhà hàng hai tầng này bị vỡ nát, văng xa hàng chục mét, một phần tường của nhà hàng bị sập xuống, nhiều cửa kính của các căn nhà đối diện và gần với nhà hàng cũng bị vỡ vụn, rạn nứt. Ngay sau khi vụ nổ xảy ra, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động 5 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa, thực hiện việc cứu nạn.
Đồng thời, cảnh sát giao thông công an tp Vinh cũng được điều động đến hiện trường để phong tỏa và điều tiết giao thông.
Hiện trường vụ nổ nằm ngay trên tuyến đường chính của thành phố Vinh và cũng là tuyến đường chính từ thành phố Vinh đi vào các tỉnh phía Nam.
Tuy nhiên, thời điểm vụ nổ xảy ra là vào lúc đêm khuya, ít người qua lại nên không gây thiệt hại về người và phương tiện tham gia giao thông.
Theo một số người dân trong khu vực thì nguyên nhân xảy ra vụ nổ có thể là do nổ bình ga công nghiệp của nhà hàng.
Cũng tại tỉnh Nghệ An, Công an thành phố Vinh hiện đang tạm giữ hai đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ xảy ra vào ngày 13 tháng 3 vừa qua.
Đó là Trần Bá Tuấn Anh và Nguyễn Duy Thái cùng chú tại thành phố Vinh.
Trước đó vào ngày 13 tháng 3, tổ công tác công an tp Vinh phát hiện bắt giữ một đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại phường Lê Mau.
Khi tổ công tác tiến hành áp giải đối tượng thì bị một nhóm thanh niên đến la hét cản trở lực lượng làm nhiệm vụ.
Lúc này một đồng chí công an đã bị nhóm thanh niên này chặn đầu xe và bất ngờ bị Thái và Tuấn Anh dùng gạch vào đầu đánh vào đầu và đấm đá vào người.
Sau khi gây án, nhóm đối tượng này đã rời khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, các đối tượng có liên quan đã bị công an triệu tập.
Trần Bá Tuấn Anh và Nguyễn Duy Thái đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Lại có thêm một đường dây vận chuyển cung cấp ma túy với số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát ma túy công an tp Hồ Chí Minh triệt phá, thu giữ 9,4 kg ma túy đá.
Sau khi lập chuyên án triệt phá vào đêm ngày 14 tháng 3, lực lượng cảnh sát hình sự đã bắt được Thái Vĩ Dân, 44 tuổi, trú quận Bình Tân, một đại lý tiêu thụ ma túy đá lớn, khi Dân đang mang 150 g ma túy đá đi giao cho đầu mối nhỏ.
Từ lời khai của Dân, vào ngày 15 tháng 3, Phòng Cảnh sát Ma túy phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy Bộ Công an đã ập vào căn nhà không số trong hẻm 230 Phú Định, phường 16, quận 8.
Tại đây, phát hiện đối tượng cầm đầu là Lê Thị Ngân, 48 tuổi, trú phường 16 quận 8, đang tàng trữ 9,3 kg ma túy đá.
Ngân khai nguồn ma túy trên đặt trực tiếp từ các đối tượng ở Campuchia, sau đó theo đường bộ về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Chiều qua, sau gần 3 tuần xét xử và nghị án vụ cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Nam Việt Navibank.
Tòa nhân dân tp hcm đã tuyên án.
Theo đó, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Quang Trí, 51 tuổi, nguyên tổng giám đốc Navibank, 13 năm tù.
Cùng lãnh 12 năm tù gồm các bị cáo Nguyễn Giang Nam, Cao Kim Sơn Cương, Nguyễn Hồng Sơn, cả ba cùng là nguyên phó tổng giám đốc.
Các bị cáo Đoàn Đăng Luật, nguyên trưởng phòng kinh doanh tiền tệ, Huỳnh Vĩnh Phát, nguyên trưởng phòng kế toán, cùng lĩnh mức án 11 năm tù.
Bị cáo Trần Thanh Bình, nguyên trưởng phòng quan hệ khách hàng, 10 năm tù.
Các bị cáo còn lại cùng bị mức án 7 năm tù.
Căn cứ hồ sơ vụ án, lời khai của các bị cáo tại tòa, lời khai của các nhân chứng, người liên quan trong vụ án.
Hội đồng xét xử nhận định, xuất phát từ chủ trương sai trái đem tiền đi gửi ở ngân hàng khác để hưởng lãi suất cao trả ngoài hợp đồng.
Các bị cáo là thành viên hội đồng tín dụng của Navibank đã cấp 1.543 tỷ đồng cho 14 nhân viên để gửi vào Vietinbank chi nhánh Nhà Bè, lấy lãi suất chênh lệch ngoài hợp đồng.
Và bị Huỳnh Thị Huyền Như lợi dụng chiếm đoạt 200 tỷ đồng.
Các chứng cứ đã chứng minh bản chất các hợp đồng cho các nhân viên Navibank vay để gửi sang Vietinbank là giả tạo.
Các nhân viên này chỉ đứng tên hợp đồng tiền gửi theo yêu cầu của lãnh đạo Navibank.
Biên bản cuộc họp hội đồng tín dụng đã chứng minh.
Như vậy là các bị cáo đã vi phạm thông tư số 02 của Ngân hàng Nhà nước, vi phạm các quy định của luật các tổ chức tín dụng.
Thời gian gần đây, qua công tác nắm tình hình, lực lượng cảnh sát kinh tế đã phát hiện trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế hình thành đường dây đánh bạc có quy mô lớn.
Với số tiền lên đến nhiều tỷ đồng với rất nhiều đối tượng tham gia.
Trong đó, các đối tượng cầm đầu đường dây này hoạt động rất tinh vi, dùng nhiều vỏ bọc khác nhau để che giấu hành vi phạm tội.
Các lực lượng tham gia phá án đã đồng loạt tấn công, bắt toàn bộ các đối tượng, thu giữ thiết bị, tài liệu chứng cứ để phục vụ công tác điều tra, xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Với phương châm bí mật, bất ngờ và đồng bộ, các lực lượng tham gia phá án đã lên phương án chi tiết, cụ thể.
Những trinh sát, điều tra viên có nhiều kinh nghiệm, nghiệp vụ tinh thông.

Xét nhà của các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ trên 1,9 tỷ đồng, 4 cây vàng, 4 chiếc ô tô và nhiều trang thiết bị phục vụ cho việc đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng, gồm máy vi tính, máy tính bảng, điện thoại và hơn 3.000 trang tài liệu liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá trên mạng.
Tại cơ quan công an, đối tượng cầm đầu Trương Minh Quang bước đầu khai nhận trang mạng mà đối tượng này quản lý có tăng số tương đương khoảng 100 tỷ đồng.
Đối tượng Trần Phan Mạnh Hùng giúp sức cho Quang thực hiện hành vi phạm tội.
Các đối tượng còn lại lấy nhiều trang mạng của Quang về để đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 7 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tài liệu chứng cứ của cái chứng minh hành vi phạm tội các đối tượng này là chứng cứ điện tử.
Cho nên để điều tra mở rộng án thì chúng tôi đã phối hợp với các đơn vị liên quan gấp rút để tiến hành thu thập các cái dữ liệu chứng cứ điện tử này.
Theo đúng trình tự thủ tục của Bộ luật Tố tụng hình sự nhằm đảm bảo xử lý đúng người đúng tội và có cái biện pháp phòng ngừa răn đe trong cái thời gian tới.
Trong thời gian tới, để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, công an các đơn vị địa phương tiếp tục tham mưu, phối hợp chặt chẽ, đồng bộ, xác lập các chuyên án đấu tranh ngăn chặn.
Không để tội phạm này lây lan, làm thất thoát ngoại tệ, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Bên cạnh đó, công an các đơn vị đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao tinh thần cảnh giác cho người dân, đấu tranh tố giác, bài trừ các tệ nạn cờ bạc ra khỏi đời sống xã hội.
Tối qua, Công an huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi đã bắt gọn một đối tượng đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản.
Trong lúc đột nhập vào khu nhà trọ của ông Đào Văn Trung ở xóm 2 thôn Thế Long, xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh để trộm tài sản.
Thì Đào Ngọc Quý, chú thôn Phú Tài, xã Trà Phú, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi đã bị người dân phát hiện.
Đối tượng nhanh chân bỏ chạy. Nhận tin báo, công an huyện Sơn Tịnh phối hợp với công an xã Tịnh Phong tổ chức truy bắt nóng và đã bắt gọn đối tượng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong chương trình An ninh 24 giờ vào lúc 17 giờ 30 phút chiều nay.
Còn bây giờ xin được mời chị Thu Thủy và chị Linh Chi tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Thu Hương với những tin tức đáng chú ý mà chị vừa chuyển tới quý vị khán giả.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã.
Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ ba đơn vị khác nhau của Công an tỉnh Hưng Yên.
Đối với ba đối tượng cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt.
Tài sản. Công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Tô Anh Dũng.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Chánh Định, xã Cát Chánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Hưng Yên.
Tỉnh Hưng Yên là đối tượng Lê Thanh Nghị, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiền Thắng, xã Bảo Khê.
Thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên. Và đối tượng Nguyễn Ngọc Hân, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Phần Hà, xã Bắc Sơn, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên, bị công an huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.